Thông tin liên quan đến vụ rơi máy bay trực thăng Bell 505, cho đến chiều ngày hôm nay, lực lượng chức năng đã tìm thấy hộp đen của chiếc trực thăng bị rơi tại khu vực biển giáp ranh giữa Vịnh Hạ Long với xã Gia Luận, huyện Cát Hải, thành phố Hải Phòng.
Cụ thể, hộp đen của chiếc trực thăng gặp nạn đã được tìm thấy trong khu vực buồng lái.
Bước đầu nhận định khi nhận thấy trực thăng gặp sự cố, phi công đã rất cố gắng điều khiển đưa trực thăng về khu vực an toàn.
Tuy nhiên do sự cố quá nhanh nên phi công không xử lý kịp.
Tối nay, Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn cho biết, đơn vị đã yêu cầu Bộ Tham mưu Quân khu 3, Biên phòng, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam huy động lực lượng phương tiện tổ chức tìm kiếm cứu nạn.
Trước đó, ngay sau khi xảy ra sự cố, các lực lượng chức năng và tìm kiếm cứu hộ cứu nạn đã tổ chức tìm kiếm xuyên đêm để tìm 5 nạn nhân xấu số.
Hơn 600 người bao gồm lực lượng quân đội, công an, ngư dân và các lực lượng địa phương cùng với nhiều phương tiện, thiết bị chuyên dụng đã được huy động tìm kiếm.
Cho đến thời điểm này, 4 trong số 5 thi thể nạn nhân đã được tìm thấy, công tác tìm kiếm nạn nhân mất tích còn lại đang được tiếp tục triển khai.